Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết, tính đến sáng ngày 24 tháng 11.
Cơ quan chức năng đã phát hiện 19 ca nhiễm covid mười chín ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, vào ngày 23 tháng 11, thành phố Hải Phòng ghi nhận 9 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có một công nhân ở xã Tiên Minh, huyện Tiên Lãng, làm tại một xưởng may của xã Toàn Thắng.
Ông Nguyễn Văn Huy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Lãng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông báo về ca nhiễm, các lực lượng chức năng và địa phương đã triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Như phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh và xưởng may Toàn Thắng.
Ông Huy thông tin rằng các cơ quan liên quan đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện thêm 18 trường hợp khác nhiễm covid mười chín.
Có liên quan đến ca nhiễm là công nhân xưởng may.
Xác định đây là ổ dịch rất phức tạp, họ đã cho lấy mẫu toàn bộ dân cư xã Toàn Thắng khoảng trên 4.300 người.
Để bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã lập chốt kiểm soát, phun khử khuẩn toàn bộ xưởng may và khu vực xung quanh nơi các bệnh nhân sinh sống.
Được biết, xưởng may ở xã Toàn Thắng có tổng số 95 công nhân đến từ các xã Toàn Thắng, Tiên Minh, Tiên Thắng, Quang Phục, Bạch Đằng và Đông Hưng.
Như vậy, đến nay, thành phố Hải Phòng đã có 238 ca nhiễm covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa ban hành kế hoạch kiểm soát các hoạt động theo cấp độ dịch.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng sẽ phân loại, đánh giá, xác định cấp độ dịch và áp dụng các biện pháp theo từng cấp độ.
Ở cấp độ 1, cho phép hoạt động 100% công suất, đảm bảo thực hiện 5K các hoạt động, biểu diễn nghệ thuật, sự kiện tập trung đông người.
Hoạt động tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thi đấu thể thao, hoạt động luyện tập thể thao trong nhà, các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ truyền thống.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như vũ trường, karaoke, massage, trò chơi điện tử.
Trong đó, 100% người chủ, quản lý, nhân viên phục vụ phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Các điểm du lịch, cơ sở lưu trú, hoạt động vận tải hành khách bằng phương tiện đường bộ được hoạt động với tần suất bình thường, tổ chức dạy học trực tiếp.
Ở cấp độ 2, một số hoạt động vẫn được hoạt động 100% công suất như tham quan du lịch, dịch vụ ăn uống, hoạt động tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, tổ chức dạy học trực tiếp.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm như bar, vũ trường, karaoke hoạt động 50 công suất.
Ở cấp độ 3, một số hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời, các hoạt động nghệ thuật biểu diễn, lễ hội, tôn giáo chỉ cho phép các cá nhân, tổ chức thuộc địa phương tham gia, tổ chức hoạt động.
Dừng các hoạt động thi đấu thể thao.
Hoạt động vận tải hành khách hoạt động không quá tối đa 50 số chuyến theo lưu lượng.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm ngừng hoạt động.
Cấp độ 4 sẽ phải tạm dừng nhiều hoạt động.
Sáng ngày 24 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị cho biết, đến 22 giờ tối ngày 23 tháng 11 đã ghi nhận thêm 36 trường hợp xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp dương tính này có địa chỉ tại xã Thiệu Trạch, huyện Triệu Phong 7 ca, thị trấn Krông Klang và xã Mò.
Ó, huyện Đắk Rông 19 ca, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa 10 ca.
Tất cả các trường hợp này được phát hiện thông qua giám sát cộng đồng tại khu cách ly tập trung và khu phong tỏa.
Đáng chú ý, sau khi dịch COVID-19 bùng phát mạnh tại hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, hiện nay tại huyện Triệu Phong cũng ghi nhận nhiều ca dương tính mới với nguồn lây được xác định là từ tài xế về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống sáng ngày 24 tháng 11, ông Nguyễn Thành Vũ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Triệu Phong cho biết.
Tính đến nay, ổ dịch xã Triệu Trạch đã ghi nhận 15 ca mắc COVID-19, có 69 F1 nguy cơ cao đã được đưa đi cách ly tập trung, còn 23 F1 nguy cơ thấp và 218 F1 là học sinh đang được cách ly tại nhà.
Hiện nay có 2.011 người đang trong khu vực phong tỏa và khu vực nguy cơ cao do liên quan đến các ca mắc covid mười chín đã được lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Ông cho biết cơ quan chức năng đang quyết tâm đến cuối tuần này hoàn tất tiêm vaccine cho toàn bộ người dân xã Triệu Trạch với các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Triệu Phong, nguồn lây của các ca bệnh tại ổ dịch xã Triệu Trạch được xác định là do tài xế về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện trường hợp này đang được điều trị.
Huyện Triệu Phong cũng đã giao công an huyện củng cố hồ sơ, đề xuất xử lý đối với trường hợp tài xế nói trên.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị, đến 22 h ngày 23 tháng 11, tỉnh đang điều trị cho 276 ca F0, tiến hành cách ly tập trung 161 trường hợp.
Tại cơ sở y tế 27 trường hợp và cách ly tại nhà 245 trường hợp.
Số người tiêm một mũi vaccine là 413.938 người và tiêm hai mũi vaccine là 228.489 người.
Ủy ban nhân dân tp hcm có văn bản yêu cầu các địa phương tăng cường kiểm soát chặt di biến động dân cư.
Nắm tình hình người dân ra vào địa bàn, người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương.
Ngày 23 tháng 11, Ủy ban nhân dân tp Hcm có văn bản khẩn về tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, thời gian gần đây số ca mắc mới ở thành phố Thủ Đức và các quận huyện đều có xu hướng tăng.
Nhất là tại thành phố Thủ Đức, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao thành phố Thủ Đức và các quận huyện chỉ đạo phường xã thị trấn.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ, quyết định 4800 của Bộ Y tế và quyết định 3900 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đảm bảo thống nhất, phát huy tính chủ động, sáng tạo của địa phương, không cục bộ, cát cứ hoặc ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Đồng thời, xem thần tốc truy vết xét nghiệm là then chốt để sớm kiểm soát hiệu quả dịch.
Thích ứng an toàn, linh hoạt theo diễn biến dịch, chuyển dần các vùng cấp độ 2, 3, 4 về cấp độ 1.
Các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể, chi tiết, khả thi và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo quận, huyện giả soát, đôn đốc đẩy mạnh việc tiêm vaccine, nhất là mũi hai, tiêm lưu động, tiếp cận đối tượng có nguy cơ cao.
Đảm bảo thuốc điều trị, trang thiết bị y tế, khoanh vùng cách ly trên phạm vi hẹp nhất có thể, thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình và ở những nơi an toàn, đủ điều kiện.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các địa phương phải tăng cường kiểm soát chặt di biến động dân cư, nắm tình hình người dân ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương, doanh nghiệp như lái xe, phụ xe đường dài, liên tỉnh, người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú, người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc.
Sở Y tế có trách nhiệm giám sát trọng điểm hội chứng cúm, viêm phổi nặng, giám sát trọng điểm COVID-19, giám sát dựa vào sự kiện IBS, sớm phát hiện trường hợp nghi mắc COVID-19 cộng đồng.
Sẵn sàng thiết lập trạm y tế lưu động ở phường, xã, bổ sung nhân lực cho trạm y tế phường có ca mắc tăng cao.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh phải nghiêm túc phân luồng, khai báo y tế, đo thân nhiệt, thực hiện nghiêm quy trình khám sàng lọc, đảm bảo đủ oxy, máy thở, giường cấp cứu, các điều kiện cần thiết khác trong thời gian sớm nhất.
Sở Y tế phải hoàn chỉnh kế hoạch sẵn sàng thiết lập hệ thống điều trị, bao gồm các trung tâm hồi sức tích cực, bệnh viện dã chiến.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao các sở, ngành chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, trường học thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch, cập nhật thường xuyên lên hệ thống an toàn COVID-19, đảm bảo an toàn ở khu chế xuất, khu công nghiệp, doanh nghiệp đông công nhân, trường học, duy trì hoạt động sản xuất, kinh doanh ở nơi đủ điều kiện theo nguyên tắc an toàn mới sản xuất, sản xuất phải an toàn. Các sở, ngành tăng cường kiểm tra tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga.
sân bay, bến xe, thường xuyên cập nhật trạng thái trên bản đồ chung sống an toàn với COVID-19, xử nghiêm vi phạm phòng chống dịch. Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thành lập 19 đoàn công tác do các lãnh đạo thành phố dẫn đầu, kiểm tra công tác kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Kế hoạch kiểm tra từ ngày 25 đến ngày 30 tháng mười một.
Thành phố đề ra mục tiêu tiếp tục kiểm soát, phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố, ưu tiên bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân, kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong đến mức thấp nhất.
Củng cố, tăng cường hệ thống y tế và từng bước khôi phục và phát triển kinh tế xã hội an toàn, linh hoạt, hiệu quả, mở rộng các hoạt động của khu vực sản xuất, dịch vụ, đảm bảo an sinh xã hội cho người dân. Để đánh giá.

Các lãnh đạo thành phố, giám đốc các sở ngành sẽ dẫn đầu 17 đoàn khác kiểm tra đánh giá tại các quận huyện còn lại.